Đội cảnh sát giao thông công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển gần 1.300 con gia cầm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào lúc 2 giờ 45 phút ngày 4 tháng 12, trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Diễn Hồng, trong lúc tuần tra kiểm soát.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Diễn Châu đã kiểm tra xe ô tô chở khách mang biển kiểm soát 29A 12829 do Đỗ Minh Hiếu.
Trú tại thị xã Cửa Lò điều khiển, đã phát hiện trên xe chở 16 hộp cát tông chứa gần 1.300 con gà vịt một ngày tuổi.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và giấy kiểm dịch số gà vịt trên.
Đồng thời khai nhận trở thuê cho khách hàng từ Hà Nội về Nghệ An tiêu thụ.
Sau khi kiểm tra, tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao toàn bộ số gà vịt trên cho trạm chăn nuôi và thú y huyện Diễn Châu xử lý theo quy định của pháp luật.